hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Một vai hai gánh là nội dung của tiểu mục Cư dân mạng mở đầu cho chương trình An ninh toàn cảnh ngày hôm nay. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi. Mới đây, ông Đặng Duy Hậu, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh ký quyết định bổ nhiệm ông Nguyễn Văn Thắng, đang là Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh, kiêm nhiệm chức Hiệu trưởng Đại học Hạ Long, nhiệm kỳ
Sau khi thông tin này được công bố, dư luận có không ít ý kiến trái chiều cho rằng việc này không phù hợp.
Theo nhiều cư dân mạng, việc chủ tịch một tỉnh kiêm nhiệm hiệu trưởng một trường đại học chẳng khác nào vừa đánh trống vừa thổi còi.
Việc này hoàn toàn không nên, xưa nay chưa từng có.
Có vẻ mới và hay, nhưng thực sự là không được và không nên.
Hiệu trưởng danh dự chắc được chứ, nhưng lại không có quyền lực.
Chủ tịch tỉnh là người bận quá nhiều công việc, lại kiêm nhiệm chức danh hiệu trưởng một trường đại học, liệu có quá sức không?
Không phải là chưa có tiền lệ mà thấy không hợp lý thì nên dừng lại.
Trường đại học thuộc tỉnh quản lý mà hiệu trưởng cũng là chủ tịch, vậy có khó chỉ đạo không?
Sự việc kiêm nhiệm chức vụ hiệu trưởng một trường đại học đã thu hút sự quan tâm rất lớn từ phía dư luận.
Bởi lẽ, đây là lần đầu tiên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh kiêm nhiệm chức vụ hiệu trưởng trên địa bàn tỉnh.
Bên cạnh đó, những câu hỏi đặt ra về việc bổ nhiệm có phù hợp với quy định.
Nhiều cư dân mạng bày tỏ lo ngại phải kiêm nhiệm nhiều chức danh khiến ông Nguyễn Văn Thắng không có thời gian để sát sao công tác hiệu trưởng.
Một số ý kiến khác cho rằng không nên để người đang làm công tác quản lý nhà nước kiêm nhiệm chức vụ hiệu trưởng trường đại học như ở Quảng Ninh.
Chủ tịch tỉnh bận lắm, trăm công nghìn việc, lo cho nhân dân một tỉnh, hiệu trưởng một trường đại học cũng không ít việc.
Nếu mà ông Thắng làm cả hai chức vụ trên thì chắc chắn sẽ không thể hoàn thành tốt nhiệm vụ được.
Việc chủ tịch tỉnh mà kiêm nhiệm hiệu trưởng trường đại học thì kiểu gì cũng một chức danh bị xem nhẹ.
Giáo dục cần sự chuyên sâu và toàn tâm.
Là một người bình thường, tôi cũng thấy bất hợp lý, nói chi đến giới chuyên gia.
Thời gian đâu lo cho dân, lo cho giảng viên, sinh viên. Chỉ việc di chuyển đi học thôi cũng hết giờ.
Trao đổi trên báo chí.
Bộ trưởng Nội vụ Lê Vĩnh Tân cho rằng.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh là cán bộ được dân bầu để thực hiện nhiệm vụ của cán bộ.
Còn hiệu trưởng là chức danh trong đơn vị sự nghiệp.
Chủ tịch tỉnh kiêm nhiệm chức danh trong đơn vị sự nghiệp thì luật pháp chưa quy định và chưa có tiền lệ.
Theo thông tin từ Bộ Giáo dục và Đào tạo cho rằng.
Đây là tình huống đặc biệt, giải pháp tình thế trước mắt.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh xem xét chỉ đạo Đại học Hạ Long.
Sớm kiện toàn nhân sự hiệu trưởng chuyên trách để tập trung công tác quản lý, điều hành các hoạt động của nhà trường.
Có nhiều ý kiến đa chiều về việc bổ nhiệm chủ tịch tỉnh kiêm hiệu trưởng Đại học Hạ Long.
Ý kiến quan điểm của bạn về vấn đề này như thế nào?
Hãy cùng tương tác và chia sẻ với chúng tôi trên trang fanpage chính thức của Truyền hình Công an Nhân dân.
A truyền hình công an.
Thưa quý vị, tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản vẫn gia tăng hoạt động trên không gian mạng.
Diễn biến của loại tội phạm này ngày càng biến tướng khó lường.
Và các cơ quan chức năng liên tục cảnh báo.
Ngay cả trên sóng truyền hình antv.
Chúng tôi cũng dành nhiều thời lượng thường xuyên tuyên truyền nhận diện thủ đoạn của tội phạm này.
Thế nhưng vẫn có những nạn nhân mới sập bẫy thủ đoạn cũ.
Vừa qua tại nhiều địa phương, lực lượng công an tiếp tục triệt phá nhiều ổ nhóm tội phạm hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Với quy mô và tính chất ngày càng lớn, gây thiệt hại nghiêm trọng về tài sản của người dân.
Trước những diễn biến này, các cơ quan chức năng sẽ có giải pháp như thế nào?
Và liệu rằng số tiền của các nạn nhân đã chuyển khoản cho đối tượng phạm tội có thể thu hồi được hay không?
Phóng viên An ninh toàn cảnh đã có cuộc trao đổi với Thiếu tướng Hồ Sĩ Niêm, Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Vâng, xin cảm ơn Thiếu tướng Hồ Sĩ Niêm đã dành thời gian trao đổi cùng khán giả truyền hình ANTV.
Thưa đồng chí, đồng chí có đưa ra đánh giá như thế nào về diễn biến tình hình tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng hiện nay ạ?
Thời gian qua thì tình hình tội phạm và vi phạm pháp luật liên quan đến lừa đảo chiếm đoạt tài sản nói chung.
Và lừa đảo trên không gian mạng nói riêng thì diễn biến rất phức tạp.
Và cũng xảy ra trên nhiều lĩnh vực xã hội và trên địa bàn toàn quốc.
Thì tội phạm lừa đảo nó xảy ra trên các cái lĩnh vực ví dụ như là đầu tư tài chính, ngân hàng, kinh doanh bất động sản.
Rồi là lừa đảo chiếm đoạt tài sản thông qua các cái trang mạng xã hội.
Từ năm 2015 đến 19, chúng tôi đã khởi tố thụ lý điều tra khoảng 10.340 vụ.
Với khoảng 11.500 bị can.
Và đặc biệt là các cái tội phạm này gây thiệt hại rất lớn về tài sản, hàng nghìn tỷ đồng.
Thì tình trạng này nó cũng gây thiệt hại rất lớn về tài sản cho nhân dân.
Gây bức xúc trong quần chúng và ảnh hưởng rất lớn đến cái đời sống của xã hội.
Và thậm chí là các cái hoạt động kinh doanh của các cái doanh nghiệp.
Vâng, đồng chí có thể phân tích cái phương thức thủ đoạn của các đối tượng hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng là như thế nào thưa đồng chí?
Chúng nó có thể là giả danh cán bộ của các cơ quan thực thi pháp luật gọi điện cho các người dân.
Trình bày là có vấn đề liên quan đến pháp luật, nợ tiền, bưu chính viễn thông.
Và để chứng minh cái sự trong sạch của mình.
Thì bọn tội phạm đề nghị là người dân chuyển một khoản tiền vào các cái tài khoản do chúng chỉ định.
Thì sau đấy là chúng nó rút tiền và chiếm đoạt.
Chúng nó còn giả danh.
Có thể là người nước ngoài làm quen trên Face và các cái mạng xã hội khác.
Để mà làm quen.
Sau đấy thì có thể là tỏ tình.
Rồi là đưa ra các cái quà vật chất có giá trị bằng tiền lớn để làm quà.
Hoặc là đầu tư một lượng tiền để mà hợp tác kinh doanh ở trong nước.
Có một số phối hợp nữa là giả danh hải quan, giả danh là nhân viên sân bay.
Là để yêu cầu các nạn nhân chuyển một khoản tiền vào.
Để chúng nó thực hiện.
Vẫn cái vấn đề nhận và chuyển các cái quà và tiền đấy cho nạn nhân.
Thì khi mà nhận được tiền thì chúng nó là chiếm đoạt tài sản của nhân dân.
Thưa đồng chí, trong công tác phát hiện, đấu tranh và bóc gỡ những đường dây tội phạm này.
Thì lực lượng chức năng gặp phải khó khăn như thế nào ạ?
Về cái công tác điều tra, xử lý các cái loại tội phạm.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng thì gặp rất nhiều khó khăn.
Đặc biệt là các cái đối tượng nó đã sử dụng thành tựu khoa học kỹ thuật.
Chúng thường thay đổi.
Cái số điện thoại này, thay đổi nơi ở này, thay đổi trang mạng xã hội.
Ví dụ như là Facebook, Viber, Zalo.
Đấy, và chúng là hoạt động trên cái địa bàn rộng.
Các đối tượng mà là người nước ngoài cấu kết với người Việt Nam.
Thì là có thể là chúng nó ở nước ngoài, cũng có thể là về Việt Nam.
Nhưng mà giấy tờ tùy thân thì không có.
Mà khi mình đã bắt được các đối tượng rồi.
Thì công tác xử lý theo quy định pháp luật nó khó khăn.
Khó khăn ở chỗ là chúng ta phải có cái trao đổi.
Hợp tác trong cái vấn đề thu thập tài liệu.
Cái lý lịch của đối tượng.
Thứ hai nữa là cái tương trợ tư pháp qua con đường tác quốc tế.
Cho nên là cái thu thập tài liệu để củng cố.
Chứng cứ rồi nhân thân lai lịch của đối tượng là khó khăn.
Thưa đồng chí là khi nạn nhân đã chuyển tiền cho tội phạm.
Thì cái việc mà thu hồi lại số tiền này thì gặp phải khó khăn như thế nào ạ?
Trong thời gian qua thì cái việc thu hồi tài sản.
Đối với các cái vụ lừa đảo.
Thông qua các trang mạng xã hội.
Trên không gian mạng này là rất khó khăn.
là rất khó khăn
Tiền khi chuyển vào một cái tài khoản cố định.
Thì chúng chia ra, nhỏ ra để chuyển vào các cái tài khoản nhánh khác.
Và có thể một số cái tài khoản thì nó lại ở cả nước ngoài.
Cho nên là cái công tác điều tra để mà truy thu.
Cái tài sản bị chiếm đoạt là hết sức khó khăn.
Chúng tôi cũng đã phối hợp tốt với ngân hàng.
Để kịp thời ngăn chặn.
Khi mà đồng tiền nó chưa rút.
Nhưng mà nói chung là cái vấn đề rút tiền.
Của bọn tội phạm.
Nó thực hiện cũng tương đối nhanh.
Mà cái đồng tiền này lại qua nhiều tài khoản.
Và nó ra nước ngoài.
Cho nên là vấn đề thu hồi tài sản.
Rất khó khăn.
Trước diễn biến tình hình tội phạm lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng diễn biến phức tạp hiện nay.
Về phía Cục Cảnh sát hình sự.
Cũng như các đơn vị chức năng.
Đang có những kế hoạch đấu tranh với loại tội phạm này như thế nào thưa đồng chí?
Được sự chỉ đạo.
Quyết liệt của lãnh đạo Bộ Công an.
Cục Cảnh sát hình sự.
Đã phối hợp với nhiều đơn vị.
Và địa phương.
Để đấu tranh bóc gỡ.
Và điều tra làm rõ.
Nhiều cái vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Chúng tôi cũng đã tham mưu Bộ Công an.
Ban hành một cái kế hoạch số 421.
Ngày 9 tháng 12.

Đơn vị, các địa phương.
Và tham gia của các bộ.
Ngành liên quan.
Để phối hợp trong công tác.
Bộ Thông tin Truyền thông.
Đã chỉ đạo.
Có những cái tin nhắn cảnh báo.
Rồi là truyền thông công an nhân dân.
Thì cũng đã có những bài.
Tăng cường cảnh báo.
Để nhân dân tiếp cận.
Nhận thức và phòng ngừa.
Và trước cái tình hình tội phạm.
Nó nghiêm trọng và phức tạp như thế.
Thì lãnh đạo Bộ Công an.
Đã tham mưu.
Cho chính phủ.
Và được sự chỉ đạo.
Của Thủ tướng Chính phủ.
Chúng tôi đang còn tham mưu.
Để có tờ trình báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Xây dựng một cái chỉ thị.
Công tác phòng ngừa.
Đấu tranh với tội phạm.
Và các vi phạm pháp luật.
Liên quan đến lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vâng, đồng chí có đưa ra khuyến cáo thế nào?
Tới người dân để tránh rơi vào bẫy lừa đảo.
Trên không gian mạng hiện nay ạ?
Thứ nhất là các cơ quan thực thi pháp luật.
Thì không bao giờ thông báo.
Hành vi nghi vấn là phạm tội.
Đến nhân dân qua điện thoại.
Qua các mạng xã hội.
Hay là qua một cái trang.
Cổng thông tin điện tử của Bộ Công an.
Và sau đấy yêu cầu là phải nộp tiền.
Để kiểm tra cái tính pháp lý.
Đó thứ nhất.
Thứ hai nữa là mọi cái hình thức.
Làm quen qua mạng xã hội.
Rồi là tỏ tình.
Rồi là tặng quà.
Hay là hợp tác.
Kinh doanh từ nước ngoài về.
Thì đấy đều là.
Các thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cho nên người dân không tin.
Vào những thủ đoạn lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản trên của bọn tội phạm.
Vâng, một lần nữa xin cảm ơn.
thiếu tướng đã dành thời gian trao đổi cùng khán giả truyền hình an